đã dành cho người tiền nhiệm của johnson
tuy nhiên rất ít nhà lãnh đạo nước ngoài có được cả sự chơi chẽn
lẫn ủng hộ trong nước để mạo hiểm theo cách tiếp cận này

để mong được ông đối xử tốt

cũng như hiểu được tâm lý của ông luôn muốn được nhắc tên thông qua những thành tích ngoạn mục

đã cho thấy khả năng và hạn chế của cách tiếp cận này

Trong việc thuyết phục ông Donald Trump đứng ra làm trung gian cho thỏa thuận bình thường hóa quan hệ giữa Israel và một số quốc gia Ả Rập.
Vốn từ lâu được coi là một phần quan trọng của giải pháp hòa bình toàn diện cho Trung Đông.
Nhưng hiệp định này lại không bao gồm đòi hỏi Israel phải có bất kỳ nhượng bộ.
Hoặc điều kiện cần thiết nào, hay thậm chí phải thừa nhận vấn đề Palestine.
Chiến lược này dường như tỏ ra hiệu quả theo suy nghĩ của nhiều người.
Cho đến khi Hamas phá hỏng toàn bộ mọi chuyện bằng cuộc tấn công khủng bố tàn khốc.
Ngày 7 tháng 10 năm 2023 mới đây nhằm vào Israel.
Cách tiếp cận cuối cùng mà một số nhà lãnh đạo nước ngoài áp dụng là duy trì thái độ thù địch.
Với ông Trump và thách thức ông thực hiện những đe dọa của mình.
Các quốc gia gây rắc rối lớn nhất cho ông Donald Trump.
Bao gồm Iran, Bắc Triều Tiên và Venezuela.
Đều theo đuổi cách tiếp cận này ở một mức độ nào đó.
Mặc dù mỗi nước trong số này đều phải đối mặt với một số hình thức ngoại giao.
Mang tính cưỡng ép khốc liệt nhất của ông Trump.
Trong trường hợp của Iran, đến mức là Mỹ đã đặt mục tiêu ám sát Soleimani vào tháng 1 năm 2000.
Nhưng tất cả những quốc gia này vẫn đứng vững qua nhiệm kỳ đầu của ông Trump.
Trong tư thế thậm chí còn mang tính thách thức hơn.
Cũng như không có bất kỳ nhượng bộ có ý nghĩa nào đối với các yêu cầu của ông.
Có thể nhận xét rằng đây chính là cách tiếp cận mà Trung Quốc đã áp dụng.
Đặc biệt là khi ông Trump đẩy mạnh cuộc chiến thuế quan giữa hai nước.
Một số bài học đã được rút ra từ những cách tiếp cận này.
Ve vãn hay bắt chước có thể dẫn đến một tình trạng khó xử do ông Trump hành xử hết sức thất thường.
Và điều này đòi hỏi các nước phải thường xuyên thay đổi theo.
Hơn nữa, cách tiếp cận này có thể không có hiệu quả về lâu dài.
Chẳng hạn Nhật Bản vẫn phải đối mặt với yêu cầu của ông Trump tăng gấp 4 lần số tiền phải trả.
Để bù đắp cho chi phí đồn trú của lực lượng Mỹ.
Cho dù ông Abe đã nhiệt tình ve vãn ông Trump như thế nào.
Phòng ngừa và giữ khoảng cách là chiến lược chỉ khả thi đối với những quốc gia.
Có lợi ích không bị ảnh hưởng nhiều bởi sức mạnh của Mỹ.
Hoặc có thể bù đắp việc Mỹ rút khỏi các cấu trúc liên minh hiện có.
Hiện tại chỉ có Trung Quốc có đủ tiềm năng lấp đầy khoảng trống quyền lực mà Mỹ để lại.
Khi nước này rút khỏi vai trò địa chính trị truyền thống với tư cách là tâm điểm của các liên minh.
Tuy nhiên, nền kinh tế Mỹ hiện vẫn quá quan trọng đối với sự thịnh vượng của Trung Quốc.
Do vậy, Trung Quốc khó có thể theo đuổi chiến lược giữ khoảng cách và phòng ngừa rủi ro này một cách quyết liệt.
Mặt khác, những nước áp dụng lập trường đàm phán cứng rắn với Mỹ.
Vẫn có thể làm ăn kinh doanh với cựu Tổng thống Trump như thường lệ.
Lý do của điều này là bởi theo tư duy của một thương nhân.
Ông Trump rất háo hức với việc ký được các hợp đồng làm ăn.
Đến mức điều này đã làm suy yếu đòn bẩy thương lượng của chính nước Mỹ.
Chẳng hạn thỏa thuận mà ông Trump tìm cách đạt được với Trung Quốc vào đầu năm 2000.
Đã mang lại rất ít lợi ích của nước Mỹ.
Ngoài việc chỉ giúp tăng xuất khẩu đậu nành của Mỹ trong ngắn hạn.
Cuối cùng, những nhà lãnh đạo công khai thách thức ông Trump thường phải chịu đựng rất nhiều căng thẳng.
Nhưng cuối cùng họ vẫn vượt qua, mà lợi ích của họ hầu như không bị ảnh hưởng gì.
Điều này đặc biệt đúng với những quốc gia có chung quan điểm coi thường trật tự quốc tế giống như ông Trump.
Thậm chí nhóm khủng bố ISIS cũng nhận thấy kết quả tích cực từ việc kiên trì lập trường thách thức của mình.
Tỷ phú Donald Trump đã đột ngột kết thúc cuộc chiến chống ISIS trước khi đạt được một chiến thắng quyết định.
Đối với các đồng minh của Mỹ, có nhiều lý do khiến việc đối phó với ông Trump trong nhiệm kỳ thứ hai trở nên khó khăn hơn so với nhiệm kỳ đầu.
Điển hình có thể kể đến như việc chứng minh rằng ông là người đi chệch khỏi khuôn mẫu lãnh đạo truyền thống của nước Mỹ sẽ gặp trở ngại nhiều hơn.
Do sẽ có ít nhân vật Cộng hòa truyền thống đảm nhiệm những vị trí chủ chốt trong chính quyền mới.
Nên các đồng minh phương Tây sẽ có ít người ủng hộ hơn trong chính quyền Mỹ, giúp họ ngăn chặn và giảm bớt động cơ chống lại.
Đồng minh của ông Trump. Điều này khiến nhiều đồng minh phải tìm cách bảo toàn càng nhiều lợi ích của hệ thống quốc tế dựa trên luật lệ cũ càng tốt khi không còn cái ô sức mạnh của Mỹ bảo vệ họ nữa.
Hậu quả là nhiệm kỳ thứ hai của ông Trump có thể sẽ thúc đẩy hơn nữa quá trình khu vực hóa.
Chẳng hạn như sự hợp tác lớn hơn giữa Nhật Bản và Australia hay giữa Anh và các nước Đông Âu mà không cần đến Mỹ trong vai trò là cầu nối ngoại giao và quân sự nữa.
Pháp và Đức khi đó có thể tìm cách khôi phục lại một phiên bản nào đó.
Theo tầm nhìn của Tổng thống Macron về hệ thống an ninh do châu Âu lãnh đạo, cho dù triển vọng là không còn tốt đẹp hơn so với trước.
Nghịch lý là nếu những đánh giá của ông Donald Trump về trật tự quốc tế là đúng.
Nghĩa là nếu tất cả lợi ích của một trật tự quốc tế do Mỹ lãnh đạo có thể được duy trì mà không cần đến vai trò lãnh đạo của Mỹ.
Trong trường hợp các đồng minh không còn được hưởng cái ô bảo vệ miễn phí nữa.
Thì những hậu quả việc ông Trump trở lại nắm quyền là có thể quản lý được.
Có khả năng một sự kết hợp giữa các cường quốc tầm trung trong việc thúc đẩy và theo đuổi việc phòng ngừa rủi ro là đủ để duy trì trật tự hiện tại.
Ít nhất là trong một thời gian.
Tuy nhiên, sự rút lui của một nước Mỹ do ông Trump lãnh đạo có thể nhanh chóng biến thành một thất bại hoàn toàn.
Do nó dẫn đến sự sụp đổ của một trật tự vốn mang lại sự thịnh vượng tương đối cho toàn thế giới.
mà không gây ra xung đột giữa các cường quốc lớn trong suốt 80 năm qua.
Phần lớn điều này sẽ phụ thuộc vào việc các đối thủ truyền thống của Mỹ như Trung Quốc và Nga.
Sẽ tìm cách giành được bao nhiêu lợi thế và với tốc độ nhanh như thế nào?
Giống như trong nhiệm kỳ đầu của ông Trump, những nước hưởng lợi nhiều nhất trong nhiệm kỳ thứ hai.
Nhiều khả năng sẽ là các đối thủ của Mỹ, vì các nước này sẽ có thêm nhiều cơ hội để phá vỡ trật tự hiện hành.
Trung Quốc có thể khai thác việc ông Trump không quan tâm đến việc bảo vệ Đài Loan.
Và sẽ hành động nhanh chóng để thu hồi tỉnh nổi loạn này.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình cũng có thể sẽ ngồi yên đợi cho ông Trump thiêu rụi hết các liên minh của Mỹ ở châu Á để thu lợi sau này.
Tổng thống Nga Putin có thể chấp thuận một thỏa thuận hòa bình với Ukraine do ông Trump đề xuất.
Như một cách thức khiến phương Tây phải chấp nhận tôn trọng lợi ích của chính ông bằng cách gây tổn hại cho Ukraine.
Putin cũng có thể sẽ không cần phải làm gì với hy vọng rằng ông Trump sẽ cắt hoàn toàn viện trợ cho Ukraine.
và để Nga một lần nữa tự do tiến vào Kiev.
Dù chọn cách nào đi nữa thì các đối thủ của Mỹ đều có thể dựa vào ông Donald Trump như một công cụ hữu ích.
Trong nỗ lực làm suy yếu hệ thống liên minh truyền thống do Mỹ lãnh đạo.
Vốn từ lâu đã đóng vai trò kiềm chế đối với quyền lực của chính những nước này.
Một nhóm quốc gia khác, gồm những đồng minh và đối tác làm ăn, cũng có thể sẽ chào đón sự quay trở lại của ông Donald Trump.
Nếu Netanyahu đang gặp nhiều khó khăn ở Israel, vẫn tiếp tục nắm quyền sau lễ nhậm chức của ông Trump.
Thì cam kết hỗ trợ vô điều kiện của ông Trump dành cho Israel có thể đóng vai trò là cứu cánh.
Mà Netanyahu cần đến để ông này không phải chịu trách nhiệm cá nhân về việc đã xử lý sai lầm tai hại an ninh của Israel như thế nào.
Các nước Ả Rập vốn giúp mang lại hiệp định.
Abraham có thể hoan nghênh sự trở lại của đường lối ngoại giao theo quan điểm con buôn của ông Trump.
Ngay cả khi họ ít có khả năng theo đuổi các thỏa thuận bình thường.
Trong trường hợp không có bất kỳ kế hoạch hòa bình khả thi nào cho người Palestine.
Các nhà lãnh đạo theo chủ nghĩa dân túy ở Argentina, Hungary và có lẽ là cả Ấn Độ nữa.
Cũng sẽ hoan nghênh xu hướng thuận lợi mà ông Trump mang lại trong việc chống lại áp lực quốc tế.
Phản đối việc một thiểu số kéo dài việc nắm quyền lực.
Một chính quyền Trump nhiệm kỳ 2 có thể dẫn đến một hệ thống quốc tế có nhiều biến động.
Được đánh dấu bởi mức độ bất ổn địa chính trị cực lớn, cũng như một khoảng trống quyền lực ở trung tâm.
Trong bối cảnh nước Mỹ rút khỏi sân khấu quốc tế một cách hỗn loạn.
Hầu hết các đồng minh và đối tác truyền thống của Washington sẽ không có cách tiếp cận khả thi nào.
Để có thể quản lý một cách hiệu quả các mối quan hệ của mình.
Và các đối thủ truyền thống khi đó sẽ chiếm ưu thế trong quan hệ với Mỹ.
Một trong những câu hỏi đáng quan tâm trong quan hệ quốc tế là trật tự quốc tế hiện tại.
Có khả năng chống chọi và tiếp tục duy trì đến mức nào.
Và trật tự này có thể tiếp tục tồn tại trong bao lâu nếu không có sự tham gia tích cực?
Mang tính xây dựng của cường quốc mạnh nhất thế giới là Mỹ.
Từ năm 1945 đến nay, người ta vẫn chưa có câu trả lời cho câu hỏi đó.
Tuy nhiên, nếu ông Trump chiến thắng vào tháng 11 tới.
Thế giới có thể sẽ nhanh chóng có được câu trả lời.
Đến đây chuyên mục bình luận quốc tế của chúng tôi với chủ đề.
Điều lo sợ của thế giới đối với Trump phiên bản 2.0 xin được phép khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị đừng quên nhấn like, để lại bình luận.
Cũng như đăng ký kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để nhận thông báo khi có những nội dung mới.